Mở phiên tòa xét xử vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đối với bị cáo Hoàng Thị Thương.
Thường trú tại thôn Hiệp Hòa, xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng.
Theo cáo trạng, từ năm 2010, Hoàng Thị Thương kinh doanh mua bán cà phê trên địa bàn huyện Đức Trọng.
Và huyện Di Linh nên tạo được lòng tin của nhiều người tại địa phương.
Từ năm 2012 đến ngày 20 tháng 1 năm 2013, Thương vay tiền thỏa thuận bán cà phê.
Rồi ứng tiền và mua cà phê của 11 người trên địa bàn Đức Trọng và Di Linh.
Với số tiền là trên 2,8 tỷ đồng để kinh doanh.
Nhưng sau đó Hoàng Thị Thương đã bỏ trốn xuống tỉnh Đồng Nai để chiếm đoạt số tiền trên.
Tại phiên tòa, bị cáo Thương thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội và khai nhận do làm ăn thua lỗ.
Nên mất khả năng thanh toán, đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Thương 13 năm tù.
Buộc bồi thường toàn bộ số tiền chiếm đoạt cho các bị hại. Còn tại một.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tại một quán cà phê trên địa bàn quận Bình Tân.
Công an quận vừa bắt giữ một đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Thanh Tuấn, tự Tuấn B, 32 tuổi, ngụ quận Bình Tân.
Khi đang có mặt trong quán ăn Thiên Thành trên đường Tên Lửa, quận Bình Tân.
Khi kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong người đối tượng đang cất giấu một khẩu súng K54.
Số hiệu 19063115, hai hộp tiếp đạn và 8 viên đạn.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhặt được tại quốc lộ 1 đoạn thuộc khu công nghiệp Vĩnh Lộc.
Về nhà cất giấu. Trong lúc mang đến quán ăn tìm người bán thì bị bắt giữ.
Được biết Tuấn đã có một tiền án về hành vi cố ý gây thương tích.
Công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa phát hiện tạm giữ 3 xe ô tô.
Đang chở theo 47 công dân xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Tại cơ quan công an, theo lời khai ban đầu của những người có liên quan.
Thì họ đều là lao động phổ thông ở các xã ven biển huyện Hậu Lộc.
Trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua, nghe theo lời rủ rê lôi kéo của Nguyễn Văn Hào.
Sang Trung Quốc để lao động.
Sau khi tiến hành xác minh, công an huyện Hậu Lộc đã ra quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Hào.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức cho người khác đi lao động trái phép.
Số công dân chuẩn bị xuất cảnh trái phép cũng đã ký kết.
Không tái phạm và bàn giao cho chính quyền địa phương theo dõi quản lý.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 23 tháng 2.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Cà Mau đã bắt được đối tượng Lâm Văn Út Lớn.
Thường trú ở phường 5 thành phố Cà Mau.
Đây là đối tượng có quyết định truy nã của công an thành phố Cà Mau về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, tháng 11 năm 2000.
Lâm Văn Út Lớn cùng với đối tượng Nguyễn Trọng Tính, chú huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Đã mua ma túy, sau đó chia nhỏ bán lại cho các đối tượng nghiện.
Công an thành phố Cà Mau đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt giữ đối tượng Nguyễn Trọng Tín về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Còn đối tượng Lâm Văn Út lớn thì bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày năm tháng 3 năm 2014, Công an thành phố Cà Mau ra quyết định truy nã.
Đối với Lâm Văn Út Lớn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 23 tháng 2 năm 2016, đối tượng Út Lớn bị phòng cảnh sát truy nã tội phạm.
Công an tỉnh Cà Mau bắt giữ khi đang lẩn trốn tại địa bàn quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Tuy không phải là địa bàn phức tạp về ma túy.
Chuyển để tội phạm trong nước cấu kết với người nước ngoài.
Hình thành những đường dây ma túy xuyên biên giới.
Rồi đưa hàng về Việt Nam và các nước để tiêu thụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ nắm tình hình.
Trong năm qua đã có nhiều vụ án được khám phá, bắt giữ được nhiều đối tượng.
Hoang tàn, lạnh lẽo.
Đó là những gì nhóm phóng viên chúng tôi cảm nhận được khi đến ngôi nhà này.
Bởi chủ nhân của nó giờ đang phải chấp hành án vì ma túy.
Còn đây là Nguyễn Thị Huyền, trú tại thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Người còn lại duy nhất trong gia đình có đến 9 người đang chấp hành án vì liên quan đến ma túy.
Bản thân Huyền cũng đang chịu án 7 năm, do nuôi con nhỏ nên được hưởng án treo. Em biết là gia đình em là vi phạm với pháp luật rồi, chứ em chỉ mong muốn là xin pháp luật là hoan hồng cho em được hoãn vài năm để nuôi con, chứ em đi chẳng có ai gửi con.
Cậu bé này tuy mới 17 tuổi nhưng đã phải nghỉ học để đi làm thuê kiếm tiền nuôi các em thay cha mẹ.
Nỗi nhớ, khao khát có một cuộc sống bình yên bên cha mẹ vẫn luôn hiện lên trong suy nghĩ của cậu bé này.
Em buồn nhưng em có muốn là sẽ mình sẽ không tính xa hơn được.
Em sẽ cố gắng đi làm.
Nuôi em, để chờ một ngày ba mẹ em tốt, ba để về.
Trong năm 2015, đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã khám phá và bắt hàng chục vụ liên quan đến ma túy.
Gần 80 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Điều này cho thấy trên địa bàn huyện vẫn còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp về ma túy.
Trong thời gian qua.
Thì tình ma túy trên địa bàn Hướng Hóa tuy chưa phải nổi lên phức tạp lắm.
Nhưng mà số con nghiện cũng tương đối đông so với các cái huyện khác.
Vừa qua chúng tôi đấu tranh một số chuyên án.
Tham mưu cho Thường ủy, Ủy ban nhân dân huyện ra các cái chỉ thị.
Nghị quyết rồi là xây dựng các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từng khóm, từng khối phố, từng bản làng.
Rồi nhân rộng mô hình già làng trưởng bản.
Để người có uy tín để mà tuyên truyền giáo dục thuyết phục.
Với quyết tâm tấn công tội phạm đến cùng.
Lực lượng công an huyện Hướng Hóa còn tăng cường công tác tuyên truyền.
Với mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Có như vậy mới phần nào làm hạ nhiệt được tội phạm ma túy.
Trên địa bàn huyện Hướng Hóa như hiện nay.
Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Bắt đầu từ ngày 27 tháng 2.
Các hãng taxi tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ giảm cước với mức giảm phổ biến từ 500 đến 600 đồng một km.
Cụ thể là hai hãng taxi chiếm hơn 90% thị phần tại thành phố Hồ Chí Minh là Mai Linh và Vinasun.
Sẽ giảm cước thấp nhất là 300 đồng một km, cao nhất là 600 đồng một km.
Trong khi đó, toàn bộ doanh nghiệp vận tải tuyến cố định không giảm cước vận tải.
Do kinh doanh xe chạy dầu.
Giá dầu thời gian qua vẫn giữ nguyên.
Còn tại Hà Nội, sau nhiều động thái kiên quyết của các cơ quan chức năng.
Đến ngày hôm qua 24 tháng 2, các hãng taxi đã bắt đầu việc kê khai giảm giá cước.
Với mức giảm từ 4 đến 5%.
Tổng cục Thống kê vừa công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 2 năm.
so với tháng một chỉ số giá tiêu dùng cả nước trong tháng hai đã tăng bốn mươi hai

Dùng cả nước trong.
Cụ thể, theo Tổng cục Thống kê, trong khi nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống.
Tăng 1,98% so với tháng 1 khi giá lương thực tăng 6.
Thực phẩm tăng 2,45% và ăn uống ngoài gia đình tăng 1,4.
Thì giá các mặt hàng thực phẩm đã có mức tăng mạnh mẽ cao nhất.
Giá thịt lợn, thịt bò, hải sản tươi sống tăng từ 0,2 đến 0,4.
Đặc biệt trong tháng này, do thời tiết rét đậm.
Đã ảnh hưởng đến nguồn cung, khiến giá rau xanh tăng cao ở các tỉnh phía Bắc.
Một số doanh nghiệp vận tải đã tăng giá vận chuyển hành khách từ 20 đến 60.
Chiều đông khách dịp Tết.
Hiện tượng này đã khiến giá dịch vụ giao thông công cộng tăng 3,45% so với tháng trước đó.
Giảm giá so với tháng 1 là một số nhóm hàng như nhà ở và vật liệu xây dựng và bưu chính viễn thông.
Thưa quý vị và các bạn, nhảy việc hiện là xu hướng của không ít bạn trẻ.
Với nhiều lý do thử thách bản thân.
Tìm kiếm cơ hội hay đơn giản như tăng lương hoặc môi trường làm việc chưa ưng ý.
Thế nhưng liệu nhảy việc có là một lựa chọn tốt duy nhất cho người lao động hay không?
Phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân để thấy được một phần thực trạng của vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Muốn tìm kiếm một môi trường làm việc thích hợp với mức lương cao hơn.
Anh Nguyễn Văn Nam ở Huỳnh Thúc Kháng, Hà Nội quyết định thay đổi công việc.
Theo anh Nam, mức lương dao động từ 5 đến 8 triệu đồng hiện tại của mình là mức trung bình.
Khi hiện nay có rất nhiều chi phí cần phải trang trải cho cuộc sống. Cái người lao động mà người ta hay gặp lăn tăn đắn đo thì đó cũng là cái chuyện lẽ thường tình thôi, tại vì là trong cái quá trình làm việc rồi là trong môi trường làm việc thì đương nhiên là họ cũng làm sao cho muốn phát huy được khả năng của mình và cũng muốn có cái cơ hội để có thu nhập cao hơn. Trước thì tôi cũng đi làm một vài nơi, thì mức lương thì cũng mức trung bình thôi. Đấy, nhưng mà cách đây một thời gian thì tôi có xin nghỉ, thì bây giờ là tôi cũng.
Hy vọng là tìm được một cái công việc mới phù hợp với mình và mình phấn đấu để làm sao nó thu nhập của nó sẽ càng ngày nó càng tiến xa hơn. Hy vọng của anh Nam cũng là tâm lý chung của nhiều người lao động khi muốn tìm kiếm cơ hội tốt hơn.
Tuy nhiên, không phải ai cũng tìm kiếm được một công việc ưng ý.
Trong khi đó, với các nhà tuyển dụng thì tâm lý chung là ngại chọn lao động.
Luôn muốn thay đổi công việc.
Chúng tôi cũng sẽ đặc biệt chú ý, nếu như mà chúng tôi cũng xem xét hồ sơ khi những lao động nhảy việc quá nhiều, chúng tôi sẽ không chọn. Đấy là mong muốn của công ty. Công ty muốn sự gắn bó, chúng tôi không chọn những lao động nhảy việc. Theo một số chuyên gia thị trường lao động,
Thì với nhiều chính sách giữ chân người lao động và tâm lý gắn bó lâu dài với doanh nghiệp.
Nên năm nay, tỷ lệ lao động nhảy việc đã giảm hẳn.
Và nếu người lao động không chuẩn bị sẵn những kiến thức, kỹ năng cần thiết.
Thì khi quyết định nhảy việc sẽ bị nhiều thiệt thòi.
Năm nay thì cái tỷ lệ nhảy việc nó thấp hơn so với các năm trước.
Bởi vì có thể là người lao động và cả doanh nghiệp đều cảm thấy rằng là cái hiện tượng nhảy việc là điều không tốt.
Người lao động cứ đứng núi này trông núi nọ thì thực ra là sẽ mang lại thiệt hại cho chính họ đầu tiên.
Bởi nếu như họ đã làm việc với đơn vị từ trước, họ đã cống hiến hết sức mình.
Thì có thể doanh nghiệp ta nhìn nhận được cái sự cống hiến của họ.
Người ta sẽ tăng lương hoặc là thêm thưởng cho người lao động.
Còn nếu như người lao động đang làm ở các đơn vị này rồi lại nhảy sang một đơn vị khác.
Thì họ lại được xem như là mới hoàn toàn.
Và họ sẽ lại bị thử việc trong 2 tháng đầu.
Và cái mức lương sẽ không cao như 100% cái mức lương họ xứng đáng được trả.
Do vậy là lao động cũng sẽ bị thua thiệt rất là nhiều.
Tất cả những ai có ý định nhảy việc đều mong muốn tìm được một công việc mới.
Phù hợp với khả năng, sở thích, chế độ đãi ngộ tốt và rộng đường thăng tiến hơn vị trí hiện tại.
Song nhảy việc cũng là một con dao hai lưỡi nếu người lao động không biết điểm dừng và lựa chọn chỗ đứng phù hợp.
Những khoang thuyền đầy ắp cá.
Trở về từ biển khơi, những niềm vui khi giá xăng dầu giảm mạnh.
Cùng với các chính sách quan tâm hỗ trợ của nhà nước trong việc cải hoán.
Đóng mới tàu thuyền theo Nghị định 67 đã tạo thêm động lực cho ngư dân yên tâm bám biển.
Trong những ngày đầu năm này, ngư dân các tỉnh miền Trung ra khơi bám biển.
Với một tâm trạng háo hức, phấn khởi cùng bao kỳ vọng về một năm thắng lợi.
Ghi nhận không khí ra quân ngày đầu năm của ngư dân Phú Thuận.
Một trong những địa phương có đội tàu đánh bắt xa bờ lớn nhất của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Như đã trở thành thông lệ, cứ sau rằm tháng Giêng.
Bà con ngư dân tại xã Phú Thuận, huyện Phú Vang lại tưng bừng tổ chức lễ ra quân đánh bắt thủy sản đầu năm.
Trước khi cho tàu thuyền vươn khơi, bà con đã tổ chức nghi lễ cầu ngư truyền thống.
Theo quan niệm của ngư dân, việc cúng đầu năm sẽ mang lại nhiều may mắn.
Mưa thuận gió hòa, tàu về tôm cá đầy khoang trong mùa biển mới.
Hàng năm chọn cái ngày 16 tháng Giêng âm lịch.
Ngày để xuất quân đánh bắt với mục đích là cầu cho mưa thuận gió hòa.
Và dân làng xuất quân làm ăn được phát đạt.
Bà con vẫn yên tâm bám biển dài ngày, dài giờ để nắm được thông tin.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo quê hương.
Đồng thời đưa coi như kinh tế của bà con ngư dân.
Của xã nhà được sự coi như hiệu quả và đạt kinh tế cao.
Phú Thuận là một trong những địa phương có số lượng tàu đánh bắt thủy hải sản lớn của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện toàn xã Phú Thuận có khoảng 55 tàu cá với công suất từ 90 đến 450 mã lực.
Đang tham gia khai thác hải sản tại hai ngư trường truyền thống là Hoàng Sa và Trường Sa.
Nhờ chú trọng công tác đầu tư, cải hoán tàu thuyền đã tạo điều kiện cho ngư dân bám biển dài ngày hơn.
Sản lượng hải sản đánh bắt vượt trên 10.000 tấn. Thì với những cái số lượng.
Tàu thuyền với tiềm năng phát triển như vậy thì chính quyền địa phương chúng tôi cũng luôn luôn động viên cho bà con ngư dân.
Yên tâm vươn khơi bám biển dài ngày để làm thế nào nâng cao phát triển kinh tế của ngư dân nói chung.
Của xã nhà nói riêng, đồng thời cùng với chung của toàn quốc góp phần giữ vững biển đảo chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Đến nay, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế có thêm 45 tàu cá đăng ký đóng mới theo Nghị định 67.
Đây là một tín hiệu vui cho bà con trong năm.
trong năm nay tàu thuyền đã đạt kỳ đông mới
Bà con đáp ứng theo nhu cầu nguyện vọng của bà con đưa tàu ra khơi đảm bảo an toàn.
Sau lễ ra quân, trong tiếng trống, tiếng reo hò, những đoàn tàu đánh cá của ngư dân Phú Thuận.
Nối đuôi nhau hướng về ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa với quyết tâm bám biển dài ngày.
Có một mùa biển bội thu, góp phần khẳng định chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, vùng biển các tỉnh Trung Bộ, bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Để ngư dân chủ động ứng phó với gió mạnh, sóng lớn, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Đã thông báo cho các chủ phương tiện tàu thuyền chủ động phòng tránh thiên tai và có kế hoạch sản xuất phù hợp.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai cho các đài canh tìm kiếm cứu nạn.
Phối hợp với đài canh cộng đồng giữ liên lạc thường xuyên với các chủ phương tiện đang khai thác hải sản trên các vùng biển.
Chủ động cung cấp thông tin về diễn biến thời tiết cho ngư dân, kiểm tra kiểm soát chặt chẽ mọi hoạt động của tàu thuyền.
Đề phòng sóng lớn đánh chìm phương tiện khi ra vào cửa sông Cửa Lạch.
Thực hiện nghiêm lệnh cấm tàu thuyền ra khơi trong lúc thời tiết nguy hiểm.
Trước diễn biến nguy hiểm của thời tiết, trong chiều hôm qua 24 tháng 2.
Nhiều tàu thuyền của ngư dân tỉnh Quảng Ngãi hoạt động ở vùng biển xa bờ đã nhanh chóng vào bờ tránh trú.
Tại khu neo trú tàu thuyền xã Tịnh Hòa thuộc thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã có trên 700 tàu thuyền vào neo đậu tránh trú an toàn.
Mặc dù nhiên liệu tổn phí phục vụ sản xuất trên biển vẫn còn đảm bảo trong thời gian dài.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết trên biển.
Đồng thời chuẩn bị sẵn sàng lực lượng, phương tiện ứng phó khi có tình huống nguy hiểm xảy ra.
Hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản cho ngư dân.
Với thông điệp hiến giọt máu đào, trao niềm hy vọng, mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Vào sáng qua, gần 600 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hà Nam đã tham gia hiến máu tình nguyện.
Trong lễ hội Xuân Hồng năm 2000.
Đây là năm thứ bảy liên tiếp Công an tỉnh Hà Nam tổ chức hoạt động hiến máu tình nguyện hưởng ứng phong trào này.
Chi đoàn phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Hà Nam, cái tên không lạ đối với các y bác sĩ.
Của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương và Bệnh viện 198 Bộ Công an.
Bởi thành tích là chi đoàn có số lượng đoàn viên, thanh niên tham gia hiến máu tình nguyện đông nhất của công an tỉnh.
Theo lãnh đạo Công an tỉnh Hà Nam, những chi đoàn phát động được số lượng đoàn viên, thanh niên.
Tình nguyện tham gia hiến máu càng nhiều thì phong trào hiến máu tình nguyện của lực lượng công an tỉnh càng phát triển mạnh.
Thực hiện theo kế hoạch của Giám đốc Công an tỉnh về phát động đoàn viên thanh niên tham gia hiến máu tình nguyện.
Trong lễ hội Xuân Hồng năm 2016, chi đoàn phòng cảnh sát cơ động đã quán triệt tới 100% đoàn viên thanh niên.
Trong chi đoàn biết và hiểu ý nghĩa sâu sắc tầm quan trọng của việc tham gia hiến máu tình nguyện.
Từ đó 100% đoàn viên thanh niên đã đăng ký tham gia trong cái việc hiến máu, phát huy cái truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Năm nay, Công an tỉnh Hà Nam đã tuyên truyền, vận động được gần 600 lượt tình nguyện viên là lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ.
Các đơn vị công an trong tỉnh. Trong đó nòng cốt là đoàn viên, thanh niên đăng ký tham gia hiến máu tình nguyện.
Kết quả đã hiến tặng được 282 đơn vị máu, vượt gần 57% chỉ tiêu.
Hôm nay thì trong cái việc tuyên truyền vận động cán bộ chiến sĩ thì trước tiên là đối với các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh cũng như.
Lãnh đạo các đơn vị cũng như là lãnh đạo đoàn thanh niên hội phụ nữ cũng đã có những cái tình nguyện đi đầu trong cái hiến máu để làm tấm gương.
Để động viên cán bộ chiến sĩ cũng như đoàn viên hội viên tham gia hiến máu.
Nên năm nay chúng tôi quyết tâm là vượt so với năm.
2015 là trên 40% là số lượng đơn vị mà cán bộ chiến sĩ sẽ hiến máu.
Có thể khẳng định, phong trào hiến máu tình nguyện trong lễ hội Xuân Hồng năm 2019.
Không chỉ góp phần bổ sung kịp thời nguồn máu phục vụ cấp cứu, điều trị tại các bệnh viện.
Mà còn đáp ứng được nhu cầu chăm sóc sức khỏe cho bệnh nhân, cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Việc hiến máu thực sự đã trở thành một ngày hội có ý nghĩa lớn lao của cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên công an tỉnh Hà Nam.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Công an thành phố Hà Nội, tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với thanh tra giao thông của địa phương.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các xe vi phạm.
Chú trọng trên các tuyến đường Phạm Hùng, Duy Tân, Hà Nội, tuyến quốc lộ 1 đoạn Hà Nội Bắc Ninh, Bắc Giang.
Là các tuyến có xe chở công nhân thường đi qua.
Đồng thời các lực lượng đẩy mạnh tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tập trung vào các hành vi dừng đỗ, đón trả khách sai quy định, chạy sai phần đường, làn đường.
Đối với các phương tiện ô tô chở khách, đặc biệt là xe hợp đồng, xe chạy tuyến cố định.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tiến hành rà soát, kiểm tra dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Của tất cả các phương tiện và điều kiện kinh doanh vận tải của các doanh nghiệp có hợp đồng vận tải.
Với hai công ty trên, phát hiện và xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, Bắc Giang, Bắc Ninh khẩn trương quy hoạch, bố trí các điểm dừng đỗ.
Đón trả công nhân, người lao động cho xe hợp đồng hợp lý, thuận tiện và an toàn.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có quyết định thu hồi phù hiệu một tháng đối với hàng trăm xe ô tô vi phạm.
Thông qua công tác quản lý và sử dụng dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, trong tháng 1 vừa qua, Sở đã chấn chỉnh nhắc nhở các đơn vị.
Phải truyền dữ liệu thiết bị giám sát hành trình và chấn chỉnh công tác quản lý lái xe, nhắc nhở 400 đơn vị.
Với hơn 3.400 xe vi phạm tốc độ, 251 đơn vị với hơn 540 xe không chuyển dữ liệu.
Bên cạnh đó, Sở cũng quyết định về việc xử lý vi phạm đối với các phương tiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Thông qua công tác quản lý và sử dụng dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Trên địa bàn thủ đô. Trong đó, đơn vị này đã thu hồi một tháng đối với 42 phù hiệu xe hợp đồng, 60 phù hiệu taxi Hà Nội.
Sáu phù hiệu xe container, hai phù hiệu xe chạy tuyến cố định.
Từ ngày hôm nay, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cấp giấy phép lái xe quốc tế cho người dân có nhu cầu trong 5 ngày.
Bằng lái xe quốc tế được cấp cho người Việt Nam hoặc người nước ngoài có thẻ tạm trú tại Việt Nam.
Có giấy phép lái xe quốc gia do Việt Nam cấp bằng vật liệu PET còn giá trị sử dụng.
Lệ phí cấp bằng là 135.000 đồng. Sau 5 ngày kể từ khi nhận đủ hồ sơ hợp lệ, bằng sẽ được cấp cho người dân.
Hồ sơ để được cấp bằng gồm đơn đề nghị cấp giấy phép lái xe quốc tế theo mẫu quy định.
Bản sao chụp giấy phép lái xe, hộ chiếu, thẻ thường trú đối với người nước ngoài còn giá trị sử dụng.
Để tránh mất thời gian chờ đợi, người dân có thể gọi điện thoại đến tổng đài 081081 để đăng ký thời gian làm thủ tục.
Tại địa chỉ là 252 Lý Chính Thắng, phường 9, quận 3.
Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, giấy phép lái xe này sẽ có hiệu lực lưu hành tại 73 quốc gia trên thế giới.
Trong đó có một số nước đáng chú ý như Đức, Pháp hay Nga.
Một vụ tai nạn giao thông giữa xe gắn máy và xe buýt vừa xảy ra trên đường Bạch Đằng.
Đoạn qua phường 2 quận Bình Thạnh, tp Hcm khiến một người tử vong.
Sáng ngày 24 tháng 2, chị Hồ Thị Yến Như điều khiển xe gắn máy trên đường Bạch Đằng.
Theo hướng từ chợ Bà Triệu đi ngã tư Hàng Xanh.
Khi gần đến giao lộ với đường Phan Bội Châu thì xảy ra va chạm với xe buýt lưu thông cùng chiều.
Hậu quả chị Như cùng xe máy bị kéo lê một đoạn, nạn nhân sau đó bị bánh xe cán tử vong.
Vụ tai nạn đã khiến giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng chức năng phải phân luồng cho các phương tiện lưu thông vào đường nhánh để tránh ủn tắc.
Thực hiện đợt cao điểm về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Từ ngày 16 tháng 12 năm 2015 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Bắc Giang.
Đã triển khai gần 1.000 ca tuần tra kiểm soát theo nhiều phương án, chiến thuật.
Trong đó tập trung xử lý các hành vi là nguyên nhân chính gây tai nạn như chạy quá tốc độ.
Đi sai phần đường, làn đường, tránh vượt sai quy định, vi phạm quy định về nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện.
Kết quả trong đợt cao điểm, cơ quan chức năng tạm giữ 29 phương tiện.
Xử phạt hơn 1.100 trường hợp, thu nộp ngân sách 1,4 tỷ đồng.
Nhờ đó, tình hình trật tự an toàn giao thông trong khoảng thời gian trên được bảo đảm.
Tai nạn giao thông giảm 10 vụ so với cùng kỳ năm trước.
Vỉa hè lề đường bị lấn chiếm cơi nới thành nơi kinh doanh buôn bán.
Người đi bộ chẳng còn cách nào khác, buộc phải bước chân xuống đường.
Điều này không những khiến cho tuyến phố trở nên lộn xộn, mất mỹ quan đô thị.
Ảnh hưởng đến việc xây dựng nếp sống văn minh, văn hóa đô thị của các địa phương.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Thực trạng này kéo dài bất chấp mọi quy định của pháp luật.
Khiến dư luận đặt ra câu hỏi, phải chăng người dân quá chây ì?
Hay là cơ quan quản lý chưa vào cuộc quyết liệt?
Tại cửa hàng điện máy Hồng Lợi nằm trên đường Trần Hưng Đạo.
Thuộc phường Phú Hòa, thành phố Huế.
Các loại hàng hóa được chủ cơ sở này bày bán tràn lan trên vỉa hè.
Phần đường vốn dĩ được dành cho người đi bộ.
Để đi qua được khu vực này, người dân phải len lỏi qua các thùng hàng hóa.
Hoặc buộc phải bước xuống lòng đường.
Tình trạng trên diễn ra suốt cả tuyến phố.
Trước trụ sở công an phường. Người dân đi qua đoạn này thì họ phải đi xuống lòng lề đường, cản trở cho việc đi lại của giao thông khi giao thông qua đường.
Còn đây là những gì chúng tôi ghi lại tại khu vực ngã tư chợ An Cựu.
Một trong những điểm nóng về tình trạng mất trật tự đô thị.
Các loại rau củ quả, gà vịt được bày bán ở khắp vỉa hè, lòng đường.
Khi bị lực lượng chức năng kiểm tra.
Những người dân này đã tìm mọi cách để cản trở.
Một số đối tượng còn có những lời lẽ xúc phạm.
Thậm chí là tấn công lực lượng chức năng.
Những cái hộ mà đã vi phạm lần đầu.
Thì chúng tôi thường thường là có những biện pháp chế tài mạnh hơn.
Trước đây là chúng tôi xử lý theo mức là kinh doanh buôn bán trên vỉa hè.
Là khoảng 2 đến 100-200 nghìn.
Tuy nhiên thì sau này chúng tôi khi này sẽ nâng lên mức từ 2 đến 3 triệu.
Để mà đảm bảo công tác xử lý.
Bên cạnh lấn chiếm lòng lề đường để kinh doanh buôn bán.
Một số vỉa hè ở khu vực chợ An Cựu.
Còn trở thành nơi trông giữ xe như thế này.
Không có vỉa hè, người dân buộc phải xuống đường để đi bộ.
Nên nguy cơ tai nạn giao thông là rất lớn.
Đến bao giờ người đi bộ mới được đi trên vỉa hè?
Bao giờ tuyến đường này mới hết ùn tắc?
Là những vấn đề mà người dân đặt ra cho các cơ quan chức năng.
Chúng tôi bố trí lực lượng và phương tiện.
Cùng phối hợp với lực lượng của các phường ở khu vực trung tâm thành phố.
Để ra quân giải quyết trật tự đô thị.
Đồng thời là phối hợp với lực lượng của cảnh sát trật tự cơ động thành phố.
Để tăng cường xử lý ở khu vực trọng điểm.
Trở lại tuyến phố Trần Hưng Đạo.
Khi không còn bóng dáng của cơ quan chức năng.
Mọi thứ trở lại như cũ.
Tình trạng lấn chiếm vỉa hè vẫn diễn ra như chưa hề có chuyện gì.
Việc xử lý giờ đây cũng chỉ như ném đá ao bèo.
Và chưa có hồi kết thúc.